Thưa quý vị, sau 4 ngày xét hỏi và nghị án, trưa ngày 1 tháng 12, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên án đối với cựu giám đốc Bệnh viện tp Thủ Đức Nguyễn Minh Quân và các đồng phạm.
Theo hội đồng xét xử, bị cáo Nguyễn Minh Quân là chủ mưu, cầm đầu vụ án, hành vi của các bị cáo trong vụ án là đặc biệt nghiêm trọng, gây thiệt hại lớn cho nhà nước.
Hội đồng xét xử quyết định tuyên phạt bị cáo Nguyễn Minh Quân 16 năm tù về tội tham ô tài sản, 5 năm tù về tội rửa tiền. Tổng hợp hình phạt cho cả hai tội là 21 năm tù.
Cấm đảm nhiệm chức vụ liên quan đấu thầu trong 3 năm sau khi chấp hành án. Bị cáo Nguyễn Văn Lợi 12 năm tù cùng về tội tham mô tài sản, 3 năm tù về tội rửa tiền, tổng hợp hình phạt cho cả hai tội là 15 năm tù. Bị cáo Nguyễn Trần Ngọc Diễm 3 năm tù nhưng cho thưởng án treo.
Các bị cáo còn lại cũng phải lãnh án.
Từ 3 năm tới 3 năm 6 tháng tù. Về dân sự, buộc bị cáo Nguyễn Minh Quân bồi thường 102,52 tỷ đồng, buộc bị cáo Nguyễn Lan Anh và Nguyễn Thị Ngọc nộp lại số tiền đã nhận của bị cáo Lợi.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự 5 đối tượng gồm Nguyễn Hữu Hoàn, Đào Công Phước cùng ngụ tại tỉnh Đồng Nai, Nguyễn Văn Bửu, Hoàng Văn Vũ và Đàm Cảnh Thành cùng chú tại tỉnh Thanh Hóa.
Để tiếp tục điều tra về hành vi lừa dối khách hàng.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận đã vận chuyển 5 xe phế liệu kim loại từ kho chứa phế liệu của công ty cổ phần thương mại Bách Hóa Xanh về bãi tập kết phế liệu của công ty trách nhiệm hữu hạn phế liệu Nhất Lộc Phát tại thành phố Biên Hòa.
Thủ đoạn của các đối tượng là bơm từ 4 đến 6 mét khối cát, 6 mét khối nước tương đương với khối lượng sắt phế liệu từ 4 đến 6 tấn một chuyến vào kết tự chế gắn trên thùng xe của hai ô tô để làm tăng khối lượng xác xe.
Sau đó thì xả nước trên két tự chế trước khi bốc xếp phế liệu kim loại lên xe, rồi cân khối lượng cả xe và hàng hóa để nhằm thu lợi bất chính của công ty cổ phần thương mại Bách Hóa Xanh với số tiền ước tính hàng chục triệu đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú và quyết định tạm hoãn xuất cảnh đối với Trần Văn Linh, trú tại tỉnh Cà Mau để điều tra về hành vi vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Theo hồ sơ, vào ngày 1 tháng 9 năm 2023, Linh được thuê điều khiển xà lan để đi mua cát. Đến khoảng 0 giờ 30 phút ngày 2 tháng 9, Linh nảy sinh ý định hút cát lên xà lan để bán nhằm thu lợi bất chính.
Sau đó thì Linh điều khiển xà lan đến khu vực thuộc thủy phận sông Tiền, ấp Phú Thuận 2, xã Đồng Phú, huyện Long Hồ, hút cát từ lòng sông lên xà lan thì bị lực lượng công an đến kiểm tra.
Tại thời điểm kiểm tra, phương tiện đã hút được 35,69 mét khối cát sông.
Trước đó thì vào ngày 28 tháng 1 năm 2022, Linh đã bị xử phạt vi phạm hành chính về hành vi khai thác cát lòng sông, lại tiếp tục vi phạm. Tại cơ quan công an, Linh đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Vào sáng ngày 1 tháng 12, lực lượng chức năng công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang điều tra nguyên nhân vụ cháy kho hàng của siêu thị Bách Hóa Xanh đóng tại khu phố 4A, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Vụ cháy xảy ra vào lúc 8 giờ sáng cùng ngày khi nhân viên phát hiện lửa bốc cháy từ khu vực kho để hàng trong siêu thị Bách Hóa Xanh rộng hàng trăm mét vuông.
Phát hiện ngọn lửa thì nhân viên hô hoán cùng khách hàng tháo chạy ra bên ngoài siêu thị.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Đồng Nai và công an thành phố Biên Hòa điều động hai xe chuyên dụng cùng 10 chiến sĩ tới hiện trường phối hợp với lực lượng phòng cháy chữa cháy của phường Trảng Dài tham gia dập lửa.
Sau khoảng 1 giờ chữa cháy, lực lượng chức năng đã dập tắt được đám cháy. Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã gây thiệt hại lớn hàng hóa bên trong, ước tính hàng chục triệu đồng. Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra xác minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã ra lệnh tạm giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Lại Thế Việt, trú tại thành phố Hải Phòng để phục vụ công tác điều tra.
Đồng phạm của Việt là Huỳnh Hải Quang đã nổ.
Súng trúng vào chủ tiệm vàng gây thương tích và dùng vật cứng đập vỡ tủ, cả hai lấy đi 6 lượng vàng rồi bỏ trốn.
Trên đường tẩu thoát, Quang đưa cho Việt một số tiền và yêu cầu thuê xe về thành phố Hồ Chí Minh, nhưng Việt đã bị bắt tại địa phận tỉnh Tiền Giang.
Còn Quang khi đến khu vực xã Bình Phú, huyện Càng Long thì gặp lực lượng công an chốt chặn nên đã bỏ chạy và rút súng tự định bắn trả.
Do chạy với tốc độ cao không làm chủ được tay lái nên người này đã tự té và tử vong tại chỗ. Vụ việc đang được cơ quan điều tra làm rõ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Tây Ninh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can Lâm Văn Phi Hổ, trú tại huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh về hành vi giết người.
Tối ngày 28 tháng 11, tại một quán cà phê, Hổ đã dùng dao đâm tử vong một phụ nữ 38 tuổi, trú tại ấp Trường Lưu, xã Trường Đông, thị xã Hòa Thành rồi bỏ trốn.
Sau 12 giờ truy tìm, lực lượng công an xác định.
Hổ đang lẩn trốn ở khu vực chợ Mê Mốt, Campuchia nên đã phối hợp với các đơn vị liên quan bắt giữ thành công.
Đối tượng khai nhận chung sống với nạn nhân như vợ chồng, do ghen tuông, thời gian gần đây giữa hai người thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Tối 28 tháng 11, sau khi cãi vã, đối tượng dùng dao đâm nạn nhân nhiều nhát rồi bỏ trốn sang Campuchia.
Vi phạm về nồng độ cồn khi tham gia giao thông vẫn diễn biến phức tạp, do đó thì để kiểm soát tốt hơn nữa, không để xảy ra tai nạn giao thông từ việc sử dụng rượu bia khi lái xe.
Công an tỉnh Nam Định đã tăng cường tuần tra kiểm soát, quán triệt phải xử lý nghiêm đối với tất cả các trường hợp vi phạm.

Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Minh Quân 16 năm tù về tội tham ô tài sản, 5 năm tù về tội rửa tiền, tổng hợp hình phạt 21 năm tù, cấm đảm nhiệm chức vụ liên quan đấu thầu trong 3 năm sau khi chấp hành án.
Bị cáo Nguyễn Văn Lợi 12 năm tù về tội tham ô tài sản, 3 năm tù về tội rửa tiền, tổng hợp hình phạt 15 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Trần Ngọc Diễm 3 năm tù cho hưởng án treo, các bị cáo còn lại lãnh án từ 3 năm tới 3 năm 6 tháng tù.
Về dân sự, buộc bị cáo Nguyễn Minh Quân bồi thường 102,52 tỷ đồng, buộc bị cáo Nguyễn Lan Anh và Nguyễn Thị Ngọc nộp lại số tiền đã nhận của bị cáo Lợi.
Công an huyện Trảng Bom của tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự 5 đối tượng để điều tra về hành vi lừa dối khách hàng.
Các đối tượng gồm Nguyễn Hữu Đoàn, Đào Công Phước, Nguyễn Văn Bửu, Hoàng Văn Vũ và Đàm Cảnh Thành đã vận chuyển 5 xe phế liệu kim loại.
Từ kho chứa phế liệu của công ty cổ phần thương mại Bách Hóa.

Thủ đoạn của các đối tượng là bơm từ 4 đến 6 mét khối nước tương đương với khối lượng sắt phế liệu từ 4 đến 6 tấn một chuyến vào két tự chế gắn trên thùng xe của hai ô tô để làm tăng khối lượng cát xe.
Sau đó thì xả nước trên két tự chế trước khi bốc xếp phế liệu kim loại lên xe, rồi cân khối lượng cả xe và hàng hóa để nhằm thu lời bất chính của công ty cổ phần thương mại và Bách Hóa Xanh với số tiền ước tính hàng chục triệu đồng.
Những tháng cuối năm, nhu cầu vay tiền để giải quyết công việc của người dân tăng cao. Có cầu, ắt sẽ có cung. Các đối tượng cho vay lãi nặng tung ra nhiều chiêu trò núp bóng hỗ trợ tài chính, cho vay tiêu dùng hay là bốc bắt họ. Người dân cần hết sức cảnh giác để tránh mắc bẫy tín dụng đen.
Các đối tượng gồm Phạm Trường Hà, Quách Văn Công, Nguyễn Văn Doanh và Phạm Thị Phượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên khởi tố về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự với mức lãi suất tương đương từ 109,5 đến 182,5% trên năm.
Đến nay, cơ quan điều tra đã làm việc với số khách hàng vay tiền của nhóm đối tượng và xác định được tổng số tiền thu lời bất chính mà các đối tượng này phải chịu trách nhiệm hình sự lên trên 500 triệu đồng.

cơ quan điều tra đã làm việc với số khách hàng vay tiền của nhóm đối tượng và xác định được tổng số tiền thu lời bất chính mà các đối tượng này phải chịu trách nhiệm hình sự lên trên năm trăm linh triệu đồng
Theo cơ quan công an.
Các đối tượng hoạt động tín dụng đen, phương thức thủ đoạn không mới, vẫn là kiểu thủ tục nhanh gọn, vay dễ dàng, mọi hoạt động vay tiền đều dưới hình thức tự thỏa thuận với nhau.
Tuy nhiên, tính chất của các đối tượng này ngày càng manh động. Nếu người vay không trả đúng hẹn, chúng sẵn sàng gây áp lực hoặc có những hành vi dọa nạt, đe dọa, gây mất an ninh trật tự địa bàn.
Khi túng thiếu thì tôi cũng tìm đến các ứng dụng đen và các chỗ vay nặng lãi, nó làm thủ tục rất là dễ dàng và cho vay nhanh chóng để mình gọi là kịp cái công việc của mình lúc đó.
Nhưng nó lại có vấn đề là lãi suất nó rất là cao, và một khi mình đến thời hạn mà mình không chi trả được ấy, thì chủ nợ sẽ đến dọa dẫm và gây áp lực rất là lớn. Những lúc đó thì tôi cũng rất lo lắng và hoảng sợ. Bị hại mà các đối tượng hướng đến thì thường làm nghề lao động tự do, không có công ăn việc làm ổn định, nó dàn trải đều ở tất cả các độ tuổi, lứa tuổi, thành phần. Các đối tượng thường sử dụng các ứng dụng mạng xã hội như Facebook, Zalo để mời chào quảng cáo, liên hệ đến người cho vay. Tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự thì hiện tại thì chế tài xử lý là còn đối với tội phạm này còn nhẹ, mà khung hình phạt cao nhất của tội phạm này là mới chỉ đến 3 năm tù. Thì như vậy thì sẽ chưa tương xứng với mức độ hậu quả hành vi phạm tội gây ra của tội phạm này đối với xã hội và chưa đủ sức răn đe các đối tượng. Vì vậy thì trong thời gian tới thì cũng kiến nghị các cơ quan chức năng là có các đề xuất sửa đổi điều 201 Bộ luật Hình sự quy định về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự là cần có các chế tài nghiêm khắc hơn. Tội phạm hoạt động tín dụng đen vẫn tiềm ẩn rất nhiều yếu tố phức tạp, đặc biệt là vào những tháng cuối năm. Vì vậy, người

Dính nhiều ma túy tổng hợp dạng kẹo cùng nhiều tang vật khác có liên quan. Qua xét nghiệm nhanh thì đã có 22 trên 31 trường hợp dương tính với các chất ma túy. Theo kết quả điều tra ban đầu của cơ quan công an, 5 đối tượng đứng ra tổ chức gồm Lê Văn Tuấn, Lê Văn Tráng, Phạm Văn Lộc, Phùng Ngọc Hưng và Hoàng Thị Huyền Trang đều trú tại tỉnh Thanh Hóa. Đây là các đối tượng cộng cán thường xuyên lên địa bàn thị trấn Bến Sung, huyện Như Thanh để tụ tập chơi bời, mua ma túy về các quán karaoke để tổ chức sử dụng. Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra mở rộng. Vùng 4 Hải quân vừa tiến hành cứu kéo thành công một tàu cá bị nạn trên biển, đưa 14 ngư dân về bờ an toàn, tiến hành bàn giao cho địa phương và gia đình.
Sau khi nhận tin báo, vùng 4 Hải quân điều động tàu 471 nhanh chóng đi cứu kéo tàu Bình Định 98833 TS bị hỏng máy đang thả trôi trên biển. Đến 6 giờ sáng qua đã tiếp cận và kéo tàu cá về bờ.
Đến đêm cùng ngày thì kéo tàu cá này về đến Vịnh Cam Ranh, Khánh Hòa, bàn giao cho địa phương và gia đình tiếp tục khắc phục sửa chữa.
Tàu cá Bình Định 98833 TS hành nghề lưới vây gồm 14 lao động do anh Võ Minh Vương làm thuyền trưởng.
Khi tàu đang hoạt động cách đảo Phú Quý khoảng 140 hải lý về phía đông bắc thì hỏng máy nên phải thả trôi, thuyền trưởng đã đề nghị hỗ trợ.
Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết, trong năm qua, đơn vị đã tập trung triệt phá các băng nhóm tội phạm, núp bóng các cơ sở cầm đồ, công ty tài chính, công ty luật, cho vay nặng lãi và các hoạt động đòi nợ sau đó có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Qua đó, Công an tp Hồ Chí Minh đã phát hiện 219 vụ với 346 đối tượng, đã khởi tố 81 vụ án với 217 bị can là các đối tượng thu hồi nợ về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, cưỡng đoạt tài sản, thông qua phương thức đòi nợ kiểu đe dọa khủng bố, tung tin sai sự thật, xử phạt vi phạm hành chính 29 vụ với 29 đối tượng.
Các vụ án rất nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng được dư luận xã hội quan tâm đều được tập trung điều tra, khám phá bắt giữ nhanh đối tượng gây án.
Trong đó có vụ cướp tài sản ở chi nhánh ngân hàng Sacombank trên đường Phạm Thế Hiển, quận 8, bắt giữ 3 đối tượng. Bắt 3 đối tượng cướp tài sản tại phòng giao dịch Nhị Xuân, ngân hàng Sacombank ở huyện Hóc Môn.
Cùng với đó là Công an tp Hcm cũng đã tăng cường các biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh có hiệu quả với các băng nhóm tội phạm hoạt động có tổ chức.
Điển hình, phòng cảnh sát hình sự công an tp Hcm cùng công an quận 8 triệt phá băng nhóm do Châu Phát Ti cầm đầu, chuyên hoạt động bảo kê cưỡng đoạt tài sản ở chợ đầu mối Bình Điền.
Quá trình điều tra mở rộng, công an phát hiện bắt giữ thêm nhóm giang hồ do Nguyễn Văn Tuấn cầm đầu.
Hiện nay, tội phạm liên quan đến hoạt động tín dụng đen có dấu hiệu phức tạp với phương thức thủ đoạn tinh vi, gây ra nhiều hệ lụy, cho vay lãi suất cắt cổ và đòi nợ bằng bạo lực khủng bố.
Tâm lý của người vay là sợ bị ảnh hưởng đến gia đình con cái nên chỉ vài lần bị tạt sơn quăng mắm tôm vào nhà là đã hốt hoảng tìm mọi cách trả nợ.
Quyết liệt tấn công trấn áp loại tội phạm này, Công an quận 7 vừa bắt giữ Ngô Thiên Thạch, sinh năm 1993, ngụ quận Bình Tân và Tống Minh Hải, sinh năm 1996, ngụ quận Gò Vấp.
Để điều tra về hành vi liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng và sử dụng nhiều hình thức khủng bố tinh thần người vay để đòi nợ.
Trước đó, sau khi tiếp nhận trình báo của người dân trên địa bàn phường Phú Thuận.
Về việc cửa cuốn của ngôi nhà bị tạt sơn và cho rằng do một trong số các chủ nợ gây ra.
Công an quận 7 khẩn trương truy xét, đưa về trụ sở làm việc với 5 đối tượng nghi vấn.
Qua đấu tranh, Công an quận 7 xác định hai đối tượng Thạch và Hải đã gây ra vụ việc tạt sơn trên.
Quần chúng nhân dân không nên vay tiền trên các app, nhất là người ta dễ cho mình vay thì sẽ xảy ra các cái tình huống mà khi mà người vay nợ không đủ khả năng trả nợ.
Thì sẽ xảy ra tạt sơn rồi đòi nợ thuê rồi làm mất an ninh trật tự xã hội.
Việc liên tiếp phát hiện, bắt giữ, xử lý các đối tượng liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng và đòi nợ bằng cách khủng bố tinh thần như trên.
Cho thấy công an thành phố đang rất quyết tâm, quyết liệt đấu tranh với loại tội phạm và vi phạm pháp luật về tín dụng đen.
Để góp phần đảm bảo trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành.

Ban công, một số khác ngất xỉu, mắc kẹt tại các phòng làm việc ở tầng này.
Thời điểm cháy, bên trong tòa nhà có hơn 1.000 người là nhân viên và khách hàng.
Tìm cách thoát nạn ra khu vực an toàn. Đội ngũ chữa cháy cơ sở chia thành nhiều mũi.
Hướng dẫn cho nhân viên, khách hàng thoát ra ngoài, di chuyển đồ đạc và tìm cách dập lửa.
phát hiện theo hướng dẫn của bộ phận và loa phát hành không vội vàng mà mất bình tĩnh

Trước tính chất vụ cháy lớn, quản lý tòa nhà đã báo cho cơ quan chức năng xin chi viện.
Công an thành phố Hồ Chí Minh đã điều động 7 đơn vị chữa cháy với hơn 50 xe chuyên dụng.
Và hơn 360 cán bộ chiến sĩ tới ứng cứu.
Để không bỏ sót nạn nhân, cảnh sát cơ động cùng chó nghiệp vụ đã được đưa vào.
Bên trong tìm kiếm người bị nạn.
Sau đó, 4 người bị mắc kẹt tại các phòng trên tầng 7 được đưa ra ngoài.
Các mũi cứu hộ bằng xe thang, ròng rọc cũng đã tiếp cận và đưa người xuống.
Từ mặt ngoài của tòa nhà.
Kết quả các đơn vị đã hướng dẫn cứu nạn cho hơn 1.000 người thoát ra ngoài an toàn.
Trên tinh thần là luôn luôn chuẩn bị để ứng phó sẵn sàng, bảo vệ sinh mạng và tài sản của người dân.
Qua cái lần diễn tập này chúng tôi đúc kết được kinh nghiệm đó là chúng ta phải thường xuyên.
Hợp luyện và có cái sự phân công trước ngay từ đầu để khi mà tình huống xảy ra.
Chúng ta sẽ kịp thời và có cái sự phối hợp nhịp nhàng để đảm bảo cái hiệu quả cao nhất.
Qua diễn tập phương án thì cũng đã nâng cao ý thức trách nhiệm về công tác phòng cháy chữa cháy.
Đối với lực lượng phòng cháy cháy cơ sở và đồng thời sử dụng.
Tạo các trang thiết bị phương tiện phòng cháy chữa cháy ở cơ sở.
Tạo sự phối hợp đồng bộ giữa các lực lượng, phát huy tốt.
Cái cơ chế phối hợp chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, thống nhất trong công tác chỉ huy điều hành chữa cháy.
Tạo cái phối hợp xử lý tình huống cháy một cách nhanh chóng.
Kịp thời và hiệu quả các đám cháy nhà cao tầng phức tạp trên địa bàn thành phố.
Thiếu tướng Trần Đức Tài, Phó Giám đốc Công an thành phố Hồ Chí Minh đánh giá.
Buổi diễn tập rất thiết thực trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên địa bàn thành phố.
Là dịp để kiểm tra, đánh giá toàn diện về phương tiện, sự phối hợp giữa các lực lượng trong ứng phó.
Với sự cố cháy nổ và cứu nạn cứu hộ. Đồng thời, cũng là cơ hội tốt để rèn luyện kỹ năng xử lý tình huống thực tế.
Giải đua ghe ngo tỉnh Sóc Trăng kết thúc tốt đẹp, khép lại chuỗi hoạt động lễ hội Óc Âm Bốc năm 2000.
Do Ủy ban Nhân dân tỉnh Sóc Trăng tổ chức.
Với hơn 1 triệu lượt khách tham quan vui chơi, có thể nói lễ hội Oóc Om Bóc năm nay đã diễn ra thành công tốt đẹp.
Góp phần trong thành công đó phải kể đến sự đóng góp của lực lượng công an tỉnh Sóc Trăng.
Trong việc đảm bảo an ninh trật tự trong những ngày lễ hội diễn ra.
Lễ thả đèn nước lung linh màu sắc, đua ghe ngo sôi nổi cuồng nhiệt trong mấy ngày qua ở Sóc Trăng.
Trong bầu không khí cuồng nhiệt của lễ hội Óc Om Bóc.
Trong những ngày đó, đến đâu cũng thấy những nụ cười rạng rỡ của người dân nơi đây.
Song song với hoạt động vui chơi của người dân, ở bất kỳ nơi nào diễn ra các sự kiện.
Đều có mặt của lực lượng công an tỉnh làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Ở tất cả các địa điểm diễn ra sự kiện, sẵn sàng ứng phó với mọi tình huống xảy ra.
Chính sự có mặt của lực lượng công an tỉnh đã tạo cho người dân sự tin tưởng trong những ngày lễ hội diễn ra. Tình trạng là xảy ra tai nạn giao thông là với bụi chè lớn nhất thôi, mà nhưng năm nay là so qua cái vấn đề cây bụi chè thì không có rồi, mà những cái về trật tự các cái ngõ đường bà con đi xem lễ hội như các huyện rồi lên thì thấy.
Để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người dân vui chơi trong những ngày diễn ra lễ hội.
Công an tỉnh Sóc Trăng ra quân thực hiện cao điểm 30 ngày đêm tấn công, truy quét tội phạm và tệ nạn xã hội.
Bảo vệ lễ hội Ốc Ông Bóc đua ghe ngo Sóc Trăng năm 2022.
Nhận thức được đây là sự kiện quan trọng, có sự tham dự của các đồng chí lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo một số bộ ban ngành trung ương.
Do đó các đơn vị công an đã chủ động nắm chắc tình hình.
Triển khai các biện pháp đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn các hoạt động của lễ hội.

Vực diễn ra lễ hội đó, chuyển về cái trung tâm dữ liệu của tỉnh tại ICC để kịp thời xử lý các cái vấn đề phức tạp phát sinh.
Tại những điểm diễn ra lễ hội để đảm bảo tuyệt đối an toàn những điểm diễn ra cũng như là lễ hội được diễn ra an toàn trong năm 2022.
Sau 3 ngày diễn ra các hoạt động văn hóa thể thao đặc sắc, giao thương kinh tế vùng miền.
Lễ hội Ốc Âm Bóc Đua Ghe Ngo tỉnh Sóc Trăng 2023 đã thu hút hơn 1 triệu lượt khách tham quan.
và tham gia các lễ hội
Hoạt động có hơn 5 triệu lượt người xem qua các kênh truyền hình và nền tảng mạng xã hội.
Thông qua lễ hội lần này, tỉnh Sóc Trăng đã để lại những ấn tượng và tình cảm tốt đẹp trong lòng quý đại biểu và du khách gần xa.
Đây sẽ là điều kiện cơ hội để địa phương giới thiệu tiềm năng thế mạnh về kinh tế văn hóa bản địa.
Đồng thời mời gọi các doanh nghiệp nhà đầu tư tăng cường hợp tác để cùng phát triển trong tương lai.